Tài không những không chấp hành hiệu lệnh của tổ công tác mà tiếp tục điều khiển xe máy lạng lách, đánh võng. Khi tổ công tác đuổi theo thì Tài đã điều khiển xe tông vào xe máy của tổ công tác, khiến một cán bộ công an bị ngã và bị thương. Thưa quý vị, liên tiếp xảy ra tình trạng người điều khiển phương tiện tham gia giao thông bỏ chạy, chống đối hiệu lệnh kiểm tra, chửi bới, ném xe, đe dọa, thậm chí tấn công cảnh sát giao thông, khiến không ít người đặt ra câu hỏi liệu rằng tại sao lại xảy ra tình trạng này.
Trả lời về nguyên nhân dẫn đến việc này, luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng, trước hết là do các đối tượng vi phạm, ý thức và cách xử sự của họ chưa thực sự tốt, thiếu bình tĩnh khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, một số đối tượng thanh niên còn có tính côn đồ, chủ động khiêu khích, chống đối lực lượng chức năng.
Những hành vi có tính chất côn đồ nêu trên là hành vi xâm phạm đến quyền bất khả xâm phạm về sức khỏe, danh dự, nhân phẩm, thậm chí cả tính mạng con người, quyền hiến định trong hiến pháp.
Nghiêm trọng hơn, đối tượng mà hành vi này hướng tới lại là lực lượng cảnh sát hay cảnh sát giao thông, là người thực hiện công vụ, có quyền nhân danh và thay mặt quyền lực nhà nước để thực hiện công việc quản lý, giữ gìn an ninh trật tự xã hội. Thứ hai, cảnh sát giao thông được Bộ Công an giao cho xử lý.
Tiếp những đối tượng vi phạm, khi xử phạt thì sẽ xảy ra một số mâu thuẫn, dù sao cũng động chạm đến quyền lợi của họ.
Mặc dù vi phạm nhưng họ vẫn xin để không bị xử phạt. Nếu cảnh sát giao thông cương quyết xử lý thì ảnh hưởng đến quyền lợi của người vi phạm, gây nên mâu thuẫn.
Thứ ba, cũng phải nói đến một số trường hợp do cách xử lý chưa đúng quy trình của cảnh sát giao thông, cách ứng xử, giao tiếp đối với người vi phạm chưa văn hóa và tôn trọng người vi phạm.
Một số thái độ cứng rắn quá sẽ có những tác động tiêu cực đến người vi phạm, khiến họ mất bình tĩnh, dẫn đến hành vi không đáng có.
Hơn nữa, phải chăng chế tài xử phạt còn nhẹ, không đủ sức răn đe?
Nhiều ý kiến cho rằng cần nâng các quy định về xử phạt lên mức độ nghiêm khắc hơn, nếu không thì rất khó để răn đe các đối tượng vi phạm.
Khi tiếp xúc với người vi phạm, cảnh sát giao thông nên giải thích rõ để người vi phạm hiểu lực lượng chức năng đang xử lý vi phạm là để đảm bảo an toàn cho chính bản thân họ và những người xung quanh.
Trường hợp cảnh sát giao thông đã kiên trì giải thích mà người vi phạm cố tình không hợp tác, chống đối thì phải xử lý nghiêm minh.
Thậm chí phải có những biện pháp chấn áp kịp thời nếu người vi phạm manh động.
Như vậy, để giảm thiểu và ngăn chặn hành vi chống người thi hành công vụ, cần phối hợp giữa các bộ ban ngành ban hành và thực thi văn bản pháp luật.
Nâng cao công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật dưới nhiều hình thức để người dân nắm bắt được cụ thể về luật an toàn giao thông đường bộ, hạn chế tình trạng tranh cãi khi bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Ngoài ra, cần nâng cao nghiệp vụ của cảnh sát giao thông và cách ứng xử khi tiếp xúc với nhân dân.
Việc dừng phương tiện kiểm tra, xử lý phải đảm bảo đúng quy trình, quy định của pháp luật.
Mỗi cán bộ chiến sĩ khi tiếp xúc với người vi phạm đều phải có tâm lý vững vàng, tránh bị kích động.
Đồng thời, người dân khi tham gia giao thông cũng phải nghiêm túc chấp hành các quy định pháp luật, giữ bình tĩnh trong trường hợp bị cảnh sát giao thông yêu cầu dừng xe kiểm tra hoặc lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Nếu có căn cứ chứng minh cảnh sát giao thông xử phạt sai, ảnh hưởng đến quyền lợi hợp pháp của mình, thì người vi phạm có quyền khiếu nại đối với quyết định xử phạt đó.
Tránh trường hợp mất bình tĩnh, nóng vội dẫn đến những hành động mất kiểm soát đối với người thi hành công vụ.
Chỉ vì một phút bất đồng, một thanh niên đã dùng gậy bóng chày khiến cho người khác tử vong sau cú va chạm giao thông, để rồi phải lãnh bản án 9 năm tù về tội danh sát hại người khác.
Ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên mở phiên tòa sơ thẩm bằng hình thức trực tuyến, tuyên phạt bị cáo Lê Trí Đạt, 29 tuổi, trú tại huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên 9 năm tù về tội giết người.
Về dân sự, tòa buộc Đạt bồi thường cho gia đình nạn nhân 340 triệu đồng và mỗi tháng cấp dưỡng cho hai con nhỏ của bị hại 6 triệu đồng đến khi đủ 18 tuổi.
Theo hồ sơ vụ án, khoảng 22 h ngày 21 tháng 5 năm 2023, Đạt điều khiển xe máy đi trên đường Lê Duẩn thuộc phường 7 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, theo hướng Nam Bắc, xảy ra tai nạn giao thông với ô tô do ông Lê Minh Hát, 54 tuổi, trú tại thành phố Tuy Hòa, di chuyển hướng ngược lại.
Sau tai nạn, Đạt ngã xuống đường.
Do chân bị đau nên Đạt ngồi phía trước đầu ô tô.
Ông Hát xuống xe và hai bên lời qua tiếng lại.
Đạt nói ông Hát lấn đường dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, khi ngã xuống đường, điện thoại của Đạt bị rơi ra ngoài, ông Hát có đến cầm.
Từ đó, Đạt nói ông Hát ăn trộm điện thoại của mình.
Sau đó, ông Hát lấy ở cốp ô tô một cây gậy đánh bóng chảy bằng kim loại dài hơn 70 cm tấn công Đạt.
Đạt giật được hung khí từ tay ông Hát và tấn công trúng vào vùng đầu, làm ông Hát ngã ra đường bất tỉnh.
Chưa dừng lại, Đạt đi đến tấn công ông Hát nhiều lần rồi ném gậy bóng chảy tại hiện trường bỏ đi.
Sau đó đã đến công an tỉnh Phú Yên đầu thú.
Ông Hát được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại bệnh viện.
Ngày 11 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương xác nhận thông tin liên quan đến vụ án cháy quán karaoke An Phú làm 32 người tử vong.
Theo đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã trả hồ sơ vụ án để làm sáng tỏ một số vấn đề.
Thời hạn điều tra lại trong vòng một tháng.
Trước đó, liên quan đến vụ cháy quán karaoke An Phú ở phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, khiến 32 người tử vong vào đêm ngày 6 tháng 9 năm 2022.
Cuối năm 2023, cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương đã hoàn tất cáo trạng để chuyển qua Tòa án Nhân dân chờ ngày xét xử.
Sau khi xảy ra vụ cháy, chủ quán karaoke An Phú đã hỗ trợ cho các nạn nhân tổng số tiền chi phí mai táng gần 3 tỷ đồng, mức thấp nhất 80 triệu đồng một nạn nhân và cao nhất 103 triệu đồng một nạn nhân.
Nhiều gia đình chấp nhận số tiền.
Hỗ trợ mai táng và không yêu cầu bồi thường gì thêm.
Có một số người thân nạn nhân đề nghị bồi thường thêm số tiền lớn, thấp nhất 150 triệu đồng một trường hợp và cao nhất là 3,5 tỷ đồng một trường hợp.
Tổng số tiền gia đình yêu cầu bồi thường thêm khoảng 27 tỷ đồng.
Ngoài ra, một số trường hợp yêu cầu chủ quán karaoke An Phú phải hỗ trợ hàng tháng từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng một tháng một người cho cha mẹ già của nạn nhân.
Trước đó, một công ty bảo hiểm nhân thọ hoạt động trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Cũng đã chi trả 2,4 tỷ đồng cho gia đình anh NCV, 37 tuổi, ngụ tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Anh V là nạn nhân trong vụ cháy xảy ra tại quán karaoke An Phú.
Mới đây, thông tin về vụ việc hai chị em ruột trú tại thị xã Mường Lay, tỉnh Điện Biên bị đuối nước thương tâm khi cùng nhau ra hồ chơi khiến cho không ít người bàng hoàng xót xa.
Sự việc xảy ra vào khoảng 15 h ngày 10 tháng 3 tại khu vực bờ hồ thuộc địa phận tổ 3, phường Na Lay, thị xã Mường Lay, tỉnh Điện Biên.
Thời điểm này, hai cháu nhỏ là Quảng Ánh Tê, sinh năm 2015 và Quảng Minh N, sinh năm 2017, đều là học sinh trường tiểu học Nậm Cản cùng một cháu bé là hàng xóm ra hồ cách nhà khoảng 400 mét để chơi.
Trong lúc chơi tại lối đi lên xuống của bờ kè, cháu Hoàng Ánh Tê không may bị trượt chân ngã xuống nước.
Cháu Quảng Minh N túm lấy áo của chị gái để giữ lại, nhưng cả hai đã cùng rơi xuống nước.
Cháu bé còn lại thấy thế đã chạy về nhà báo cho bố của hai nạn nhân.
Tuy nhiên, khi gia đình và người dân đến cứu và đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Mường Lay thì hai cháu đã tử vong.
Ngay khi vụ việc đau lòng xảy ra, cấp ủy, chính quyền thị xã Mường Lay đã kịp thời đến thăm hỏi, động viên, chia buồn, hỗ trợ gia đình lo hậu sự cho hai cháu.
Nối tiếp chương trình sẽ là các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Tối ngày 11 tháng 3, một lãnh đạo huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An xác nhận, Phó Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc huyện cùng chồng không may tử vong trong một vụ tai nạn giao thông.
Theo vị lãnh đạo này, vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 9 tháng 3 trên quốc lộ 7A, đoạn qua xã Tam Đình, huyện Tương Dương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h 30 phút ngày 9 tháng 3, ông LTH, sinh năm 1964, trú khối Hòa Tây, thị trấn Thạch Giám, huyện Tương Dương, điều khiển xe máy chở vợ là VTN, sinh năm 1971.
lưu thông trên quốc lộ 7A theo hướng xã Tam Quang, thị trấn Thạch Giám.
Khi đến km 135+600 quốc lộ 7A thuộc địa bàn bản Quang Phúc, xã Tam Đình, bất ngờ xảy ra va chạm với chiếc xe tải biển kiểm soát 37H 018XX do tài xế VXP sinh năm 1984, trú tại xã Yên Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Vụ tai nạn khiến người chồng điều khiển xe máy tử vong tại chỗ, người vợ bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên đã.
Tử vong vào chiều ngày 10 tháng 3.
Cũng theo vị lãnh đạo huyện Tương Dương, bà VTN là Phó Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc huyện Tương Dương, còn ông LTH là cán bộ công tác tại một trung tâm cai nghiện.
Cũng trong tối 11 tháng 3, trên địa bàn xã Diễn Kỳ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Theo đó vào khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, xe máy mang biển kiểm soát 37 F2 757XX do chị NTN sinh năm 1988.
Trú tại thị trấn Diễn Châu, huyện Diễn Châu, Nghệ An điều khiển, di chuyển trên quốc lộ 1 hướng Nam Bắc.
Khi đến địa phận xã Diễn Kỳ, huyện Diễn Châu, chiếc xe bất ngờ va chạm với xe container biển kiểm soát 37H 060XX kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 37R 021XX.
chưa rõ người điều khiển di chuyển cùng chiều.
Vụ va chạm khiến chị N tử vong tại chỗ, chiếc xe máy bị hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt để điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Liên tục đánh võng trên đường, thậm chí có thời điểm thùng container suýt lật khiến người đi đường hú vía.
Trước đó, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, Cục Cảnh sát Giao thông.
phát hiện xe đầu kéo 15C 20932.
Kéo theo rơ móc 15R 11371 trên 10 tấn đi vào cao tốc sai quy định.
Lực lượng tuần tra đã ra tín hiệu dừng xe, nhưng tài xế xe container không chấp hành hiệu lệnh mà cố tình bỏ chạy, lạng lách, đánh võng, rồi đâm vào xe cảnh sát.
Hậu quả, ô tô tuần tra bị hỏng phần đuôi, xe container bị hư hỏng đầu xe.
Đến km 369 thuộc địa phận thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, lực lượng cảnh sát giao thông mới dừng được phương tiện và khống chế tài xế.
Qua kiểm tra, tài xế Nguyễn Văn Thành không có nồng độ cồn, không dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã bàn giao người và phương tiện để công an thị xã Nghi Sơn tiếp tục điều tra xử lý.
Xin được chuyển sang các tin tức xã hội đáng chú ý.
Sẽ là hai trong tổng 5 tòa đầu tiên được cải tạo xây mới.
Hiện nhiều hộ dân sinh sống tại đây mong muốn được tái định cư tại chỗ thay vì phải di rời sang nơi khác.
Khu tập thể Thành Công có chất lượng về mặt địa lý, quy hoạch tổng thể hoàn chỉnh.
Hạ tầng xã hội bao gồm công viên, trường học, môi trường sinh kế phát triển.
Đây là khu vực luôn sầm uất với nhiều nhà hàng, quán ăn và tấp nập người qua lại.
Tại khu vực tầng 1 tòa G22, hầu hết các căn hộ đều đã được cơi nới, thiết kế lại để phục vụ mục đích kinh doanh.
Trên tầng 2 và 3 của tòa G22, các căn hộ gần như không còn được sử dụng để ở.
Thay vào đó, các gia đình sử dụng cho thuê hoặc làm nhà hàng, quán ăn.
Một người dân sống tại khu tập thể Thành Công cho biết, sau khi Ủy ban nhân dân quận Ba Đình tổ chức lấy ý kiến người dân về phương án cải tạo, xây mới các cụm nhà, người dân đều ủng hộ.
Tuy nhiên, việc bố trí tái định cư cho tất cả các hộ và dồn hết vào cùng một khu vực trên nền tòa G6A và G6B đã khiến không ít người phản đối.
Có thể thấy, đối với các hộ sống ở tầng trên, vấn đề di rời dễ dàng hơn.
Nhưng các hộ tầng dưới nhiều năm nay làm ăn kinh doanh, buôn bán thuận lợi nên sẽ khó để họ chấp nhận.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã triển khai lấy ý kiến dân cư về phương án quy hoạch chi tiết theo quy định rút gọn cải tạo, xây dựng lại cụm nhà trung cư tập thể cũ Thành Công.
Gồm 5 tòa nhà G6A, G6B, G22, G23, G24.
Theo phương án đề xuất của quận Ba Đình.
Công trình cũ chỉ vỏn vẹn 5 tầng như hiện nay, các cụm nhà G6A, G6B, G22, G23 và G24 sẽ trở thành chung cư với 24 tầng nổi, 3 tầng hầm làm nơi tái định cư.
Toàn bộ các hộ dân thuộc 5 tòa sẽ được bố trí tái định cư sau khi dự án hoàn thành ngay trên nền tòa G6A và G6B.
Cũng theo quy hoạch, vị trí nhà G22, G23, G24 hiện tại là đất công cộng, tuyệt đối không được bố trí nhà ở để chất thải thêm dân số.
Tại đây chỉ được phép xây dựng trung tâm thương mại.
Văn phòng, khách sạn.
Cuối bản tin sẽ là những thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, trong ngày 12 tháng 3, miền Bắc ấm lên rõ rệt khi nền nhiệt và độ ẩm đều tăng, chỉ còn rét về đêm và sáng sớm.
Trong khi đó, tình trạng xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long chưa được cải thiện.
Đêm và sáng sớm 12 tháng 3, miền Bắc duy trì trạng thái rét buốt với nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 17 độ.
Dù vậy, thời tiết được cải thiện đáng kể vào ban ngày khi trời hửng nắng, nền nhiệt tăng nhanh lên ngưỡng cao nhất 25 độ.
Đáng lưu ý, sương mù quay trở lại kèm độ ẩm tăng cao vào sáng sớm.
Hiện tượng này khiến các chất ô nhiễm khó khuếch tán, chất lượng không khí ở nhiều khu vực đô thị như Hà Nội có thể suy giảm.
Cùng với đó, nồm ẩm bắt đầu tái diễn và sẽ tăng cao trong những ngày tới khi không khí lạnh suy yếu.
Trong khi đó, không khí lạnh có khả năng hoạt động yếu và lệch đông trong một tháng tới, gây ra nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn cho miền Bắc.
Các hiện tượng này có thể gây ảnh hưởng đến hoạt động giao thông.
Tại Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ, nắng nóng khả năng xuất hiện trong nửa cuối tháng.
Đáng lưu ý trên toàn quốc, nhiệt độ trung bình cao hơn từ 1 đến 1,5 độ so với cùng kỳ nhiều năm.
Riêng Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cao hơn từ 0,5 đến 1 độ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.